Tượng Nguyễn Thành Phát, 19 tuổi, trú tỉnh Quảng Nam về hành vi giết người cướp tài sản xảy ra tại số nhà 104 phố Ngũ Nhạc, phường Thanh Trì, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội. Tại cơ quan công an, Nguyễn Thành Phát khai nhận do nợ nần cờ bạc, sau khi uống rượu vào khoảng 17 giờ ngày 29 tháng 10, đối tượng thủ sẵn một con dao nhọn rồi đi xe máy lòng vòng tìm người sơ hở để cướp tài sản.
Đến phố Ngũ Nhạc, Nguyễn Thành Phát thấy chủ cửa hàng tạp hóa tại số nhà 104 đang bán hàng, biết chủ quán chỉ ở một mình, đối tượng đến giả vờ mua hàng.
Nhân lúc bị hại sơ hở, Phát rút dao nhọn đâm thẳng vào cổ chủ cửa hàng rồi cướp túi xách, bên trong có tiền bán hàng cùng nhiều thẻ điện thoại.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an quận Hoàng Mai phối hợp với người dân đã bắt giữ đối tượng ngay sau khi gây án.
Công an tỉnh Kiên Giang vừa bắt khẩn cấp đối tượng Lê Hoàng Ngời, sinh năm 1988, trú xã Minh Thuận, huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang, là nghi can trong vụ án giết người cướp tài sản xảy ra tại xã Vĩnh Phong, huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
trước đó vào khoảng mười h ngày một tháng mười một năm hai nghìn mười sáu người dân phát hiện thi thể bà trần thị liên
Mười sáu, người dân phát hiện thi thể bà Trần Thị Liên, sinh năm 1957, thường trú ấp Vĩnh Tây 2, xã Vĩnh Phong, nằm chết trong chòi canh tôm với nhiều vết chém trên người.
Nhận được tin báo, các phòng nghiệp vụ trực thuộc công an tỉnh phối hợp với công an huyện Vĩnh Thuận lập tức xuống hiện trường, tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, thu thập chứng cứ.
Xác định bà Liên bị chém nhiều nhát vào người bằng loại dao sắc bén dẫn đến mất nhiều máu và tử vong tại chỗ.
Riêng sợi dây chuyền 5 chỉ vàng 24K nạn nhân đeo trên người bị lấy mất.
Nhận định đây là vụ giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Qua công tác giả soát, sàng lọc các đối tượng nghi vấn đã nổi lên đối tượng Lê Hoàng Ngời là người từ U Minh Thượng sang thuê ao nuôi tôm ở sát cạnh vuông tôm của bà Liên.
Có nhiều điểm nghi vấn. Ngay lập tức các trinh sát đã mời đối tượng Ngời về cơ quan công an để làm việc.
Trước những lý lẽ và chứng cứ sắc bén của cơ quan điều tra, đối tượng Ngời đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Tuyến, 26 tuổi.
Trú tại huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, giữa đối tượng Nguyễn Văn Quyết, 31 tuổi, trú tại phường 12 thành phố Vũng Tàu.
Xảy ra mâu thuẫn với anh Nguyễn Tùng Anh, 31 tuổi, trú tại phường 12 thành phố Vũng Tàu về chuyện tiền bạc.
Tối ngày 31 tháng 8, Quyết rủ Tuyến cùng nhiều đối tượng khác mang theo hung khí đến khu vực ngã tư đường Phước Thắng, phường 12 để nói chuyện với anh Tùng Anh.
Khoảng 21 giờ cùng ngày, khi gặp anh Nguyễn Tùng Anh và anh Nguyễn Tuấn Anh, 35 tuổi, là anh ruột của Tùng Anh.
Quyết, Tuyến và đồng bọn đã dùng hung khí chém liên tiếp vào người của Tùng Anh và Tuấn Anh.
Khi hai nạn nhân bỏ chạy, nhóm của Quyết tiếp tục đuổi theo và dùng xe máy tông thẳng vào người.
Hậu quả làm Tùng Anh bị thương tổn 37% sức khỏe.
Tuấn Anh bị thương tổn 54% sức khỏe.
Trước đó, Nguyễn Văn Quyết, đối tượng chủ mưu trong vụ án cũng đã bị công an thành phố Vũng Tàu khởi tố và bắt tạm giam.
Sau hơn 30 km truy đuổi, bất chấp sự manh động, liều lĩnh chống trả quyết liệt của đối tượng.
Lực lượng cảnh sát giao thông và hình sự công an huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước đã khống chế.
Bắt giữ thành công hai đối tượng vừa thực hiện hành vi trộm cắp tài sản của người dân.
Trước đó, Công an huyện Lộc Ninh nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại nhà ông Trần Văn Ngôn, trú tại xã Lộc Hưng, huyện Lộc Ninh, có hai thanh niên lạ mặt đi xe gắn máy biển số 93K1 024.
Cậy cửa lấy trộm tài sản đang chạy về hướng huyện Bù Đốp.
Công an huyện Lộc Ninh tiến hành truy bắt đối tượng.
Thấy lực lượng công an truy bắt, hai đối tượng đã manh động liều lĩnh chống trả quyết liệt để tẩu thoát.
Với tinh thần không để lọt tội phạm, lực lượng công an truy đuổi hơn 30 km đến khu vực Bùng Binh thuộc khu phố Thanh Xuân.
Thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp đã bắt được hai đối tượng trộm cắp manh động này. Công an và cảnh sát giao thông là coi như là có rượt đuổi từ dưới xã Tân Thành.
Tiến, rồi sau đó lên đến cái vòng xoáy của huyện Bù Đốp mình là coi như cảnh sát đã bắt được, không gây thương tích. Tại công an huyện Bù Đốp, các đối tượng khai nhận tên là Mai Văn Dần, trú tại huyện Hớn Quản.
Và Hỉ A Trung, chú tại thị xã Phước Long.
Trước đó, Dần gọi điện thoại rủ Trung trộm cắp tài sản lấy tiền tiêu xài.
Phát hiện nhà ông Trần Văn Ngôn không có người ở nhà, Trung đứng ngoài cảnh giới.
Cho Dần đột nhập vào nhà trộm cắp được một số tài sản có giá trị.
Và dùng đoạn phá khóa chiếc xe máy thì bị chủ nhà phát hiện truy hô.
Trong quá trình truy đuổi thì hai đối tượng này tỏ ra hết sức manh động.
Có nhiều biểu hiện là chống đối, chống trả lại lực lượng cảnh sát giao thông.
Đối tượng dùng mũ bảo hiểm cũng như dao để chống trả lại.
Thì quá trình truy đuổi thì được sự hỗ trợ nhiệt tình của quần chúng nhân dân.
Đã phối hợp với lại lực lượng công an tiến hành bắt giữ đối tượng một cách an toàn.
Qua khám xét, công an còn thu giữ hai thanh kim loại dài 29 cm và một tua vít.
Một xe máy dùng để gây án, hai con dao bấm dài 19 cm đối tượng dùng để chống trả lực lượng công an.
Hai điện thoại di động, một máy ảnh và tiền mặt là tăng vật vụ án.
Hiện cơ quan công an huyện Bù Đốp đã chuyển đối tượng về công an huyện Lộc Ninh.
Tiếp tục làm rõ vụ việc.
Cơ quan An ninh điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tối qua mùng 2 tháng 11 đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Và khám xét khẩn cấp đối với ông Hồ Văn Hải, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại số 9.
lầu 3 Nghĩa Thục, phường 5, quận 5, tp hcm để điều tra về hành vi tán phát thông tin.
Tài liệu chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo đó, vào chiều cùng ngày, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố phối hợp với công an quận Thủ Đức.
Bắt quả tang Hồ Văn Hải đang có hành vi tán phát thông tin.
Tài liệu chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam trên mạng Internet.
Tại số 891 Kha Vạn Cân, phường Linh Tây, quận Thủ Đức.
Bị cáo Lê Quang Khải sinh năm 1976, trú ở xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Vừa bị Tòa nhân dân tỉnh Nam Định đưa ra xét xử về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, tháng 7 năm 2015, Khải cùng người vợ hờ là Nông Thị Huệ.
Rủ nhau qua biên giới Trung Quốc để mua ma túy về Việt Nam tiêu thụ.
Khi cả hai đối tượng đang chuẩn bị mang ma túy từ Lạng Sơn về thành phố Nam Định để bán kiếm lời.
Thì bị công an Nam Định phát hiện bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm 545 gam ma túy đá cùng các đồ vật khác có liên quan.
Khải khai nhận bán số ma túy trên cho các đối tượng tại Nam Định với giá 150 triệu đồng.
Tòa nhân dân tỉnh Nam Định đã tuyên phạt bị cáo Lê Quang Khải 18 năm 6 tháng tù giam.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Khoảng 7 giờ sáng nay ngày 3 tháng 11, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra.
Tại nhà của anh Hoàng Việt Trung ở số 135 tổ 13 phố Nước Giáp, phường Hợp Giang.
Thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Người dân và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Cao Bằng.
Đã kịp thời cứu thoát một người trong vụ cháy.
Theo những người dân ở gần căn nhà bị cháy cho biết, vào thời điểm trên.
Mùi khét nồng nặc, khói đen bốc lên từ tầng 2 nhà của anh Trung.
Lúc này trong nhà chỉ có một mình anh Trung đang ngủ trên tầng 4.
Người dân đã hỗ trợ anh Trung thoát khỏi tầng 4 an toàn.
Khi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đến nơi.
Cửa vào căn phòng bị cháy ở tầng 2 vẫn khóa chặt.
Lực lượng chữa cháy phải dùng nhiều phương tiện phá cửa để tiếp cận và chữa cháy.
Sau khoảng gần 30 phút nỗ lực, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã khống chế được ngọn lửa.
và sơ tán đồ vật ra khỏi nhà.
Nhờ kịp thời chữa cháy nên đã giảm tới mức thấp nhất thiệt hại về tài sản cho gia chủ.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Trong khi đó tại Quảng Ngãi, lực lượng chức năng đang nỗ lực tìm kiếm 4 ngư dân rơi xuống biển mất tích.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, lực lượng biên phòng Quảng Trị và chính quyền địa phương huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Đã ứng cứu một tàu và một xà lan đang trôi giạt trên biển là những thông tin sẽ có trong cụm tin vắn sau đây.
Ngày 3 tháng 11, Ủy ban nhân dân xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Đang phối hợp với ngành chức năng của tỉnh Quảng Ngãi nỗ lực tìm kiếm 4 ngư dân bị rơi xuống biển mất tích.
Tàu cá QNG 94470 TS do anh Nguyễn Tình, 51 tuổi, ở xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ, Quảng Ngãi làm chủ.
Hành nghề giã cào tại vùng biển tỉnh Quảng Nam.
Tối ngày 1 tháng 11, do bất cẩn cộng với thời tiết xấu, năm ngư dân trên tàu của anh Tình rơi xuống biển.
Hai ngư dân được cứu vớt, riêng ba ngư dân còn lại gồm anh Phạm Long 40 tuổi, Nguyễn Minh Tú 23 tuổi.
Nguyễn Văn Hóa, 23 tuổi, đều ở huyện Đức Phổ bị mất tích.
Hiện ba ngư dân bị mất tích đang được các phương tiện đang hoạt động gần khu vực tìm kiếm.
Trước đó cũng do thời tiết xấu, biển động, ngư dân Lê Xuân Thiều, 27 tuổi, ở xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ.
Là thuyền viên tàu cá QNG 94965 TS của ông Nguyễn Tản ở cùng xã Phổ Thạnh bị rơi xuống biển mất tích tại vùng biển Đà Nẵng. Tam ái nhưng mà hiện giờ là
Theo báo cáo nhanh của đồn biên phòng Mỹ Thủy, Quảng Trị, vào lúc 2 giờ 30 phút ngày 1 tháng 11.
Đơn vị nhận được tin báo của ông Nguyễn Dũng, chú quận Liên Triều, thành phố Đà Nẵng.
Là chủ tàu hàng mang số hiệu DNA 0494 kéo theo một xà lan đi từ Nam Định về Đà Nẵng.
Trên đường đi đến vùng biển thuộc địa phận tỉnh Quảng Trị thì xảy ra sự cố chết máy.
Lúc này trên tàu có 3 thuyền viên.
Để tránh sự cố chìm tàu, các thuyền viên đã cắt bỏ xà lan để cứu tàu nên xà lan trôi giạt vào bờ.
Mặc dù đã được lực lượng biên phòng và chính quyền địa phương ở xã Hải An, huyện Hải Lăng neo xà lan lại.
Nhưng do sóng biển lớn nên xà lan bị đứt neo và phá vỡ 17 ống dẫn nước của các chủ hồ nuôi tôm ở đây.
Trước tình hình này, đồn biên phòng Mỹ Thủy đã tích cực phối hợp với chính quyền xã Hải An khắc phục.
Bằng cách bơm thêm nước vào để cố định xà lan, tránh thiệt hại thêm cho người dân.
Đến thời điểm này, tàu 902 của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã tới được khu vực tàu DNA 0494 bị nạn.
Và việc ứng cứu tàu cùng với các thuyền viên đang diễn ra một cách khẩn trương.